Tính đến ngày hôm nay, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tiếp nhận ủng hộ và đăng ký ủng hộ bằng tiền và hiện vật trị giá trên 350 tỷ đồng.
Từ số tiền này, mặt trận các cấp đã phân bổ trên 325 tỷ đồng đến bà con các tỉnh bị thiệt hại do mưa bão.
Từ nguồn hỗ trợ của các cơ quan tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp, nhà hảo tâm ở trong và ngoài nước cùng bạn bè quốc tế.
Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể tiếp tục đi đến từng hộ gia đình bị thiệt hại sau bão lũ để khảo sát, thống kê.
Nhằm giúp người dân xây mới, sửa sang nhà cửa, tạo sinh kế để các hộ có nguồn lực chăn nuôi sản xuất.
Đồng thời các địa phương cần quan tâm tới vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh, bảo đảm mọi điều kiện để học sinh được đến trường.
và nhân dân yên tâm đón Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.